Liên quan đến vụ hai chị em ở phường Bình Trưng Tây, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh tử vong nghi bị phóng hỏa.
Công an tp Thủ Đức cho biết đang phối hợp cùng Công an tp Hồ Chí Minh khẩn trương truy bắt nghi can có liên quan đến vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng dạng sáng ngày 25 tháng 6.
Thời điểm này những người trong nhà ngửi thấy mùi khét nên đã hô hoán và mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Tuy nhiên, hai người phụ nữ ngủ ở trên gác bị mắc kẹt bên trong nên đã tử vong.
Nhận được tin báo, Công an tp Thủ Đức phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Bước đầu công an nghi vấn căn nhà bị phóng hỏa bằng xăng, nghi can gây ra vụ việc đã được xác định.
Và hiện cơ quan công an vẫn đang khẩn trương truy bắt đối tượng.